Oan uổng của ba bà cháu, mong muốn pháp luật xử lý nghiêm minh kẻ thủ ác. Từ khi bị bắt, nghi phạm tỏ ra bình tĩnh, khai nhận mọi hành vi, không có biểu hiện hối hận về tội ác tày trời đã gây ra với ba bà cháu nạn nhân.
Thiếu tá Phạm Ngọc Đằng, đội trưởng đội trọng án phòng cảnh sát hình sự Công an Lâm Đồng cho biết chưa có tài liệu nào xác định chồng và con Nghiêm Thị Nhi có liên quan đến vụ án.
Tại thời điểm Nhi gây án, chồng đối tượng là Lưu Thế Bưu, sinh năm 1966, đang dùng cưa máy cắt cỏ ngoài vườn.
Con trai sinh năm 2004.
Chơi game trong nhà.
Cả hai khai rằng không biết, không trông thấy Nhi xuống tay sát hại ba bà cháu nạn nhân.
Lời khai của ông Lưu Thế Bưu tại cơ quan điều tra, khoảng gần 10 giờ ngày 24 tháng 5.
Bà Hoàng Thị Vượng, 71 tuổi, ngụ thôn 9, xã Tân Thanh, cùng hai cháu nội là Đàm Đức Tiến, 4 tuổi và Đàm Thị Nguyên Thảo, 3 tuổi, đến nhà ông ta chơi và ông này có nhìn thấy.
Bà Vượng lên tiếng trước, chào hỏi vợ chồng chủ nhà, nói xin mấy trái bơ trong vườn nhà ông Bưu.
Do nhà ông này có cây bơ ngon, sai trái, rụng đầy dưới gốc cây.
Thấy vợ là Nghiêm Thị Nhi đang dùng dao hái trái đậu ngay sau nhà gần cây bơ.
Nói chuyện với bà Vượng, bà Nhi vốn lớn giọng, ồn ào.
Thấy họ nói chuyện, ông Bưu không nghĩ sẽ xảy ra chuyện gì nên lấy cưa máy cắt cỏ trong nhà ra vườn cắt cỏ cách gốc bơ chừng 15 mét.
Giữa Nhi và bà Vượng sau đó lời qua tiếng lại.
Nhi dùng dao xuống tay tàn độc sát hại ba bà cháu nạn nhân.
Và chôn xác phi tang dưới gốc cây bơ.
Ông Bưu cho rằng do máy cắt cỏ nổ vang, ông này đeo kính, bịt khẩu trang để tránh cỏ và bụi đất bắn vào mặt, mắt nên không nghe thấy gì.
Đến trưa khoảng 11 giờ, ông Bưu về nhà, không thấy vợ đâu.
Thấy nhà tắm dính đầy vỏ cà phê, đất.
Nghĩ rằng vợ đi đâu chơi và ông mặc kệ.
Đi nấu cơm trưa rồi cùng con trai ăn, sau đó đi công việc riêng.
Khoảng 15 giờ, đón vợ ở nhà em gái ngoài huyện Đức Trọng.
Cách nhà khoảng 50 km, ông Bưu gọi điện, máy đổ chuông nhưng vợ không nghe.
Hỏi thì em vợ nói đang đi làm, không biết chị có ra không.
Đến 18 giờ chiều, em gái của Nhi gọi lại anh rể, nói Nhi đang ở chơi nhà mình.
Vợ chồng Nhi có hai con, con gái lớn sinh năm 2000 đã đi làm tại thành phố Đà Lạt.
Khai với cơ quan điều tra, Nghiêm Thị Nhi liên tục tỏ ra bức xúc về việc anh Đàm Văn Quyết sinh năm 1984.
Con trai của bà Vượng và là cha của hai cháu Tiến Thảo.
Bí thư đoàn xã đã làm sai giấy tờ của mình.
Và lấy đó là nguyên nhân khiến Thị ra tay tàn ác với mẹ và hai con nhỏ của anh.
Cụ thể, theo hung thủ Nghiêm Thị Nhi, trước đó anh Đàm Văn Quyết làm hồ sơ vay vốn ngân hàng.
Đã ghi sai hai số chứng minh nhân dân của Nhi.
Đối tượng cũng thừa nhận trong bản khai rằng thực tế vay ngân hàng số tiền 18 triệu đồng.
Nhưng được hỗ trợ 10 triệu.
Trả lãi 8 triệu đồng.
Điều bà ta thắc mắc là vì sao số tiền khi 40.000 đồng lúc 50.000 đồng.
Nhi cho rằng việc trả lãi bất thường này là do anh Quyết làm sai.
Nhi đã có lần hỏi anh Quyết, nhưng anh Quyết nói việc này do nhà nước, không phải do anh.
Nhi sau đó luôn ấm ức trong lòng và nuôi mối thù với anh Quyết.
Mặc dù cán bộ xã thôn đã nhiều lần giải thích nhưng Nhi không chấp nhận.
Nuôi mối thù tức với anh Quyết nên đã ra tay sát hại mẹ, con anh để trả thù.
Thật không ngờ, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ không đâu mà đối tượng ra tay tàn độc một lúc.
Với ba bà cháu, gây mất mát đau thương tột cùng cho đôi vợ chồng trẻ, rúng động một vùng quê.
Thôn 9, nơi gia đình can phạm và nạn nhân từng sinh sống, còn có tên thôn là An Bình.
Tại địa phương, đối tượng Nhi nổi tiếng hung dữ hay chửi chồng con.
Hoặc bất cứ ai có va chạm, ít giao thiệp với xóm làng và người dân trong xã.
Gia đình thuộc diện đủ ăn.
Chồng đối tượng là Lưu Thế Bưu kể rằng.
Thường bị vợ chửi mắng, có lần bị Nhi dùng dao dọa chém nên luôn nín nhịn cho yên cửa nhà.
Ngày 15 tháng 5 năm 2020, tại phiên sơ thẩm, hội đồng xét xử xét thấy Nghiêm Thị Nhi đã trực tiếp xâm hại.
Đến tính mạng người khác và làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trị an chung.
Nên đã tuyên mức án chung thân đối với bị cáo.
Hội đồng xét xử cũng yêu cầu bị cáo phải bồi thường 644 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Tại phiên tòa, bị cáo Nghiêm Thị Nhi cho rằng mình bị oan.
Bị bà Vượng cùng con dâu của bà Vượng đổ thừa lấy trộm điện thoại là xúc phạm danh dự.
Nhân phẩm nên rất bức xúc đã xảy ra cãi vã với bà Vượng tại vườn của nhà mình.
Cũng tại phiên tòa, anh Đàm Văn Quyết, con trai của bà Vượng, bố của cháu DDT 4 tuổi và DTNT 3 tuổi.
Cho biết từ lúc xảy ra vụ án mạng đến nay, gia đình bà Nhi vẫn chưa bồi thường gì cho gia đình anh.
Vì vậy anh Quyết vẫn giữ nguyên yêu cầu bị cáo phải bồi thường số tiền hơn 650 triệu đồng.
Bao gồm tiền mai táng, tổn thất tinh thần cho gia đình anh.